Tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay, phiên họp thứ 47 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngay sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về luật cư trú sửa đổi.
Nhiều ý kiến trong Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng nếu quyết tâm hoàn toàn có thể thực hiện cơ sở dữ liệu về cư trú.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 như lộ trình mà Bộ Công an đề xuất.
Trình bày dự thảo báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật cư trú sửa đổi.
Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Hoàng Thanh Tùng cho biết.
Chính phủ, Bộ Công an cùng các cơ quan liên quan đã thể hiện quyết tâm rất cao, chỉ đạo và hành động quyết liệt.
Phấn đấu hoàn thành việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu về cư trú.
Để có thể vận hành chính thức từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 là thời điểm luật cư trú sửa đổi dự kiến có hiệu lực thi hành.
Tuy nhiên, một số ý kiến lo ngại khi luật có hiệu lực vào ngày 1 tháng 7 năm 2021 thì chưa giải quyết được.
Các giao dịch dân sự liên quan đến hộ khẩu và đề nghị thời hạn chuyển tiếp đến ngày 31 tháng 12 năm 2025.
Liên quan đến vấn đề trên, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị giữ nguyên như phương án.
Chính phủ trình là luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, Bộ Công an sẽ đưa vào vận hành chính thức.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 và đáp ứng được yêu cầu quản lý cư trú đối với công dân. Chúng tôi.
liên quan đến vấn đề trên đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng tô lâm ủy viên bộ công an đề nghị giữ nguyên như phương án chính thức
bộ trưởng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng tô lâm ủy viên bộ công an đề nghị giữ nguyên như phương án chính thức
bộ trưởng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng tô lâm ủy viên bộ công an đề nghị giữ nguyên như phương án chính thức
bộ trưởng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng tô lâm ủy viên bộ công an đề nghị giữ nguyên như phương án chính thức

Lòng trung thành tuyệt đối với Tổ quốc và nhân dân, với Đảng, Nhà nước, phát huy những thành tựu.
Kinh nghiệm, truyền thống anh hùng vẻ vang, quyết tâm thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng.
Nhà nước các chủ trương chính sách về phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại, đảm bảo an ninh quốc.
Phòng và trật tự an toàn xã hội, chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện, ngăn chặn.
Làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, tội phạm, giải quyết hiệu.
Quả các vấn đề phức tạp ngay từ cơ sở, giữ vững an ninh trật tự trong mọi tình huống.
Xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng.
Biết ơn sâu sắc sự phối hợp, hỗ trợ, giúp đỡ, những ý kiến đóng góp rất tâm huyết của các đồng.
Chí lãnh đạo cấp cao trưởng thành từ công an đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn tiếp tục nhận.
Được sự hỗ trợ giúp đỡ, những ý kiến quý báu của các đồng chí lãnh đạo cấp cao trưởng thành.
Từ công an để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh và thực hiện thắng lợi.
Mọi nhiệm vụ trong thời gian tới. Phát biểu tại buổi gặp mặt, các đồng chí đại biểu bày tỏ.
Xúc động khi về dự buổi gặp mặt, tự hào về truyền thống của lực lượng công an nhân dân và nhớ.
Về những kỷ niệm tốt đẹp, khoảng thời gian tham gia cống hiến tâm sức cho sự phát triển và trưởng.
Thành của lực lượng công an nhân dân. Các đại biểu cũng bày tỏ tâm niệm, dù ở cương vị công tác nào.
Các đồng chí đã và sẽ luôn cống hiến tấm lòng trong sáng, những đóng góp tâm huyết để tiếp tục.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, hoạt động hiệu lực.
Hiệu quả, xứng đáng với niềm tin yêu và là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, nhà nước và cuộc sống.
Bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, sáng nay ngày 10 tháng 8.
Tại Hà Nội, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến.
Dâng hương tưởng niệm và thăm hỏi gia đình các đồng chí cố lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cùng đoàn công tác đã đến dâng hương tưởng nhớ cố Thứ trưởng Trần Đông.
Cố Thứ trưởng Thường trực Lê Quốc Thân, Cố Thứ trưởng Trần Quyết, Cố Thứ trưởng Thường trực Phạm Tâm Long.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quý Vương ân cần thăm hỏi.
Sức khỏe và trao quà của Bộ Công an đến thân nhân gia đình các đồng chí cố Thứ trưởng, bày tỏ sự.
Trân trọng, biết ơn về những cống hiến lớn lao của các đồng chí cố thứ trưởng trong sự nghiệp cách mạng.
Nói chung, sự nghiệp xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Đón nhận tình cảm của Thứ trưởng Lê Quý Vương cùng đoàn công tác, thân nhân gia đình các cố thứ trưởng.
Gửi lời cảm ơn chân thành tới sự quan tâm, chia sẻ, động viên của lãnh đạo Bộ Công an.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục giáo dục con cháu, tiếp nối truyền thống tốt đẹp của gia đình.
Sáng ngày 9 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến về công tác phòng chống.
Dịch bệnh covid mười chín đến công an các đơn vị liên quan trực thuộc bộ và công an các tỉnh thành phố trực.
Thuộc Trung ương nhằm quán triệt chỉ đạo một số nội dung để thực hiện tốt công tác phòng chống.
Dịch bệnh trong thời gian tới.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh chủ trì hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị của đại diện Cục Y tế Bộ Công an đã cập nhật tình hình và hướng dẫn công an các đơn vị địa phương.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, trong đó yêu cầu tăng cường hiệu quả trong phối hợp triển khai.
Các biện pháp phòng chống dịch thời gian tới, công an các đơn vị địa phương tiếp tục chủ động phòng chống dịch bệnh.
Tập trung triển khai các nhiệm vụ cấp bách như quán triệt thực hiện các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các thông báo và các điện chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch COVID-19, thực hiện các biện pháp phòng hộ.
Cá nhân cho cán bộ chiến sĩ công an trong khi làm nhiệm vụ. Công an 63 tỉnh thành phố, đặc biệt tại các tỉnh thành phố.
Có ca mắc covid 19 tiếp tục khẩn trương thực hiện đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để truy vết, xác minh.
Tất cả các trường hợp có nguy cơ, phối hợp với lực lượng y tế, chính quyền địa phương tổ chức cách ly.
Khoanh vùng nhanh, dập dịch gọn, không để dịch bệnh lan rộng trong cộng đồng, đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, tăng cường bảo đảm an ninh an toàn tại các khu cách ly tập trung.
Các khu vực phong tỏa có dịch bệnh. Phát biểu tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Đánh giá cao kết quả công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 mà công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong giai đoạn trước mắt.
Trước cái tình hình như vậy, đánh giá lại cái sự nỗ lực của công an trong toàn quốc, nhưng mà chủ yếu ở các địa phương.
Chúng tôi thấy rằng là cái sự nỗ lực rất là lớn và cũng có thể biểu dương cái sự cố gắng, tinh thần trách nhiệm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động xây dựng các phương án.
Sử dụng nhà khách, nhà công vụ vào việc phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt nhấn mạnh các bệnh viện công an, cơ sở y tế tại các cơ sở giam giữ.
Thực hiện nghiêm ngặt nhất công tác kiểm soát phòng chống lây nhiễm.
Tôi nhắc lại các bệnh viện nói chung là thực hiện nghiêm ngặt nhất cái việc lây nhiễm trong bệnh viện.
Nếu xảy ra tình trạng lây nhiễm trong bệnh viện, trước khi tôi nhận hình thức kỷ luật.
Thì giám đốc bốn bệnh viện đó phải chịu trách nhiệm trước.
Kể cả các hệ thống y tế công an nhân dân của chúng ta cũng như vậy.
Đừng đổ cho khách quan này khách quan khác bất ngờ, dự báo không hết những lời này khác là không thể có cái cách lập luận đó được.
Để nó phòng chống dịch mà nó vào tận cơ sở y tế rồi còn gì nữa để mà nói, không được đâu.
Phải xác định lại, phải rà soát lại.
Trong đó bao hàm cả y tế của các cơ sở giam giữ.
Bên cạnh đó, đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Cục Quản lý xuất nhập cảnh chủ trì rà soát, đánh giá lại tình hình xuất nhập cảnh trái phép tại các địa phương.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát hiện, xử lý nghiêm minh các tổ chức cá nhân tuyên truyền kích động.
Nói xấu, xuyên tạc, bịa đặt, thông tin sai sự thật, các hành vi sản xuất, lưu hành, buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
Vận chuyển trái phép những mặt hàng vật tư, trang thiết bị y tế phòng chống.
Đồng thời chủ động phối hợp với các đơn vị truyền thông trong và ngoài ngành.
Kịp thời tuyên truyền sự nỗ lực, cố gắng và những đóng góp của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.